Ngày này 74 năm về trước, bằng sức lực trí tuệ của toàn dân tộc, dưới sự dẫn đường của vị lãnh tụ kiệt xuất.
Sự lãnh đạo tài tình của Đảng, nhân dân Việt Nam ta đã đứng lên tự giải phóng mình trong cuộc tổng khởi nghĩa toàn dân tộc.
Mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những ngày tháng lịch sử hào hùng qua phóng sự ngay sau đây.
Đình Làng Mọc, Quan Nhân, Hà Nội 74 năm trước đã chứng kiến cuộc phá kho thóc Nhật vô cùng khí thế của nhân dân trong vùng.
Trong bối cảnh nạn đói đang hoành hành khủng khiếp, việc phá kho thóc Nhật cứu đói cho dân đã giải quyết được nhu cầu bức thiết.
Việt Minh lúc này xác định hai mục tiêu lớn nhất, đó là độc lập cho dân tộc và cơm no áo ấm cho người dân.
Đây cũng chính là hai khát vọng cháy bỏng của mỗi người dân thuộc địa lúc bấy giờ.
Vì thế, cách mạng đã được nhân dân hưởng ứng rầm rộ và hàng triệu người cùng tham gia giành chính quyền.
Chúng ta cứ nhìn vào khối lực lượng tham gia vào cuộc khởi nghĩa giành chính quyền.
Ở Hà Nội, chỉ ở Hà Nội thôi cũng đủ để nói lên rất nhiều điều.
Chúng ta có thể gặp ở đây không chỉ công nhân và nông dân là những lực lượng được xác định, được Đảng xác định là nòng cốt của cách mạng.
Mà còn có sự tham gia của tầng lớp thanh niên, sinh viên, học sinh, một bộ phận trí thức yêu nước.
Và cả những người đã từng cộng tác, từng làm giữ những chức vị ở trong chính quyền cũ.
Với nhiều thành phần xã hội khác nữa.
Theo các nhà nghiên cứu lịch sử, Cách mạng tháng 8 không phải là lần đầu tiên nhân dân ta đứng lên chống lại ách đô hộ của thực dân phát xít.
Nhưng là lần đầu tiên sức mạnh yêu nước của nhân dân Việt Nam đã kết tinh thành một làn sóng từ Bắc chí Nam.
Đặt quyền lợi dân tộc lên trên hết, Tổ quốc lên trên hết chính là cội nguồn, là phương châm.
Để cuộc tổng khởi nghĩa mùa thu lịch sử năm 1945 huy động được sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vì thế mà khi cách mạng tháng 8 thành công đấy thì ra đời cái nhà nước cách mạng, tức là nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đấy.
Thì đấy cũng là nhà nước của toàn dân, chứ không phải chỉ riêng của một giai cấp nào, gọi là nhà nước dân chủ nhân dân.
Cái bài học mà làm thế nào đó là chúng ta huy động được cái sức đoàn kết của toàn dân, huy động được cao độ cái sự đóng góp của toàn dân.
Tất cả cùng một cái chí hướng là đấu tranh để giành lại cái nền độc lập cho đất nước.
Thì phải nói là đấy chính là cái thành công, tôi cho rằng là đấy là cái bài học thành công lớn nhất.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 thắng lợi, để lại nhiều bài học kinh nghiệm lịch sử quý báu.
Trong đó, bài học lớn nhất, giá trị nhất là huy động sức mạnh vô địch của nhân dân dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Chỉ với 5.000 đảng viên, nhưng Đảng đã lãnh đạo thành công cuộc tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Bài học phát huy sức mạnh tổng hợp của khối đại đoàn kết toàn dân tộc đã được Đảng ta kế thừa.
Vận dụng thành công và được thực tiễn lịch sử chứng minh.
Ngày nay, bài học đó càng cần phải phát huy cao độ.
Phát huy ở cái chỗ là nó phải hội tụ bằng cái niềm tin chắc chắn vào cái sự lãnh đạo của Đảng.
Vào cái sự quản lý của nhà nước.
Và hơn nữa thì sự lãnh đạo của Đảng và của nhà nước phải xứng đáng với cái niềm tin đó.
Tức là chúng ta phải tiếp tục vừa phải đẩy mạnh cái đổi mới, vừa phải đẩy mạnh cái cuộc đấu tranh.
Chống tham nhũng, đồng thời phải nâng cao cái năng lực tự lực tự cường của dân tộc và đặc biệt là của thế hệ trẻ. 74.
Năm đã trôi qua, nhưng bài học từ cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 vẫn vẹn nguyên giá trị chân lý.
Điều gì mang lại lợi ích cho nhân dân, đáp ứng được yêu cầu của nhân dân sẽ thuyết phục được nhân dân.
Đây sẽ mãi là cội nguồn sức mạnh của bất cứ thời đại nào.